Trong những năm qua, môi trường thế giới đã trở thành sự kiện toàn cầu, được hàng triệu người ở hơn 100 quốc gia tổ chức tham gia.
Và để hưởng ứng sự kiện này, vào sáng nay, Sở Văn hóa Du lịch Hà Nội đã phối hợp với tạp chí Năng lượng sạch Việt Nam tổ chức chương trình đi bộ vì trái đất xanh.
Tác hại của biến đổi khí hậu trên thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng ngày càng ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống kinh tế và xã hội.
Vì thế, việc tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng về những tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu, từ đó có những hành động thiết thực và tích cực là rất quan trọng.
Đi bộ vì trái đất xanh cũng là một cách để lan tỏa tới cộng đồng, truyền đi thông điệp ý nghĩa của chương trình.
Hãy hành động từ những điều nhỏ nhất và chia sẻ cho nhiều người hành động cùng.
Mỗi bước đi bộ của mình cũng góp phần là bảo vệ môi trường.
Vậy nên em cũng muốn là góp một phần công sức nhỏ bé của chính bản thân mình vào để bảo vệ môi trường.
Và mỗi thành viên góp một công sức nhỏ bé.
Thì tất cả một tập thể cũng sẽ có thể tạo nên sức lan tỏa lớn hơn ạ.
Cá nhân em sẽ giảm thiểu tối đa cái lượng rác thải về rác thải nhựa mà em tạo ra và tiết kiệm một cách tối đa các tài nguyên sẵn có của môi trường, ví dụ như nước hay là điện.
Ngoài đi bộ trực tiếp thì chương trình Trái đất xanh cũng tuyên truyền qua mạng xã hội với thử thách đi bộ 3 ngày với tối thiểu 30.000 bước.
Qua đó nhằm khuyến khích sự phụ thuộc di chuyển vào phương tiện cá nhân, đi bộ nhiều hơn để tăng cường sức khỏe.

Sử dụng phương tiện công cộng để tiết kiệm nhiên liệu, giảm ô nhiễm không khí và tiếng ồn.